Chiều nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị chuyên đề thúc đẩy số hóa ngành nông nghiệp.
Kết nối trực tuyến đến điểm cầu trụ sở Ủy ban Nhân dân thuộc 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đây là một trong những hội nghị số hóa đầu tiên về kinh tế ngành trong năm 2024.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số chủ trì hội nghị.
Những năm gần đây, ngành nông nghiệp đã chủ động triển khai mạnh mẽ chuyển đổi số.
Nhất là ứng dụng công nghệ số và thực tiễn như trí tuệ nhân tạo, quản trị dữ liệu, IoT, tự động hóa.
Vào hoạt động sản xuất, chế biến, tiêu thụ nông sản đã giúp tăng năng suất lao động, nâng cao hiệu quả.
Bảo đảm chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm, bảo vệ môi trường và nâng cao khả năng cạnh tranh của nông sản Việt Nam.
Tuy nhiên, công cuộc số hóa trong lĩnh vực nông nghiệp từ trung ương đến địa phương cũng đang đối mặt với không ít rào cản và thách thức.
Như nhận thức, kỹ năng ứng dụng công nghệ số còn hạn chế, sự kết nối chia sẻ liên kết giữa các bên liên quan còn chưa chặt chẽ.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nhận định những thách thức trên gây khó khăn trong mục tiêu chuyển đổi số của ngành này.
Theo Phó Thủ tướng, cần đẩy mạnh việc đơn giản thủ tục hành chính, hợp nhất để có dữ liệu dùng chung, cơ sở dữ liệu cho ngành, phát triển hạ tầng số.
Phó Thủ tướng mong muốn thời gian tới, các thông tin chuẩn xác, đầy đủ kịp thời về nông nghiệp trên nền tảng mạng để mọi người dễ hiểu, dễ tiếp cận.
Các doanh nghiệp hàng đầu về công nghệ thông tin cần là kênh kết nối hỗ trợ ngành nông nghiệp trong quá trình số hóa thời gian tới.
Bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang tham quan khu vực trưng bày giới thiệu không gian số về các mô hình ứng dụng công nghệ số trong lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Những sản phẩm công nghệ được xây dựng và phát triển Make in Việt Nam. Thưa quý vị, sáng nay tại
Hà Nội, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Bộ Công Thương đã phối hợp tổ chức hội thảo góp ý dự thảo nghị định về kinh doanh xăng dầu.
Góp ý dự thảo nghị định về kinh doanh xăng dầu, Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam cho rằng nên lược bớt những quy định chung chung, nếu không khi thực hiện, doanh nghiệp rất dễ bị bắt lỗi.
Một số quy định liên quan đến xăng dầu đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường ra văn bản bãi bỏ, nhưng dự thảo vẫn đưa vào gây khó cho doanh nghiệp.
Như quy định hiện nay cho doanh nghiệp được phép thuê kho chứa, nhưng dự thảo buộc doanh nghiệp phải tự xây dựng kho 2.000 mét khối.
Bên cạnh đó, tình trạng vừa đá bóng vừa thổi còi trong hoạt động kinh doanh xăng dầu của các đầu mối cũng là vấn đề cơ quan quản lý cần đặc biệt quan tâm khi để cho các doanh nghiệp đầu mối vừa được nhập khẩu, vừa phân phối kiêm luôn cả bán lẻ.
Trong khi đó, thương nhân phân phối lại gặp khó khi chỉ được mua từ các đầu mối. Vấn đề nóng khác là việc xác định duy trì hay bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu trong bối cảnh quỹ đã được xây dựng từ hơn 10 năm nay.
Thưa quý vị, với quy mô 480 gian hàng của 350 doanh nghiệp, diện tích trưng bày 9.000 m2, triển lãm quốc tế Logistics Việt Nam 2024 sẽ trình diễn những giải pháp kỹ thuật, công nghệ và chiến lược tiên tiến.
Thúc đẩy chuyển đổi xanh toàn ngành.
Đó là thông tin được đưa ra tại tọa đàm giới thiệu triển lãm quốc tế Logistics Việt Nam lần thứ hai diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Việt Nam hiện có hệ thống hạ tầng giao thông đường bộ, cảng hàng không, cảng biển, kho bãi, hạ tầng thương mại, trung tâm logistics không ngừng được mở rộng với quy mô lớn, rộng khắp.
Lựa chọn chủ đề là Logistics xanh, nền tảng phát triển bền vững.
Triển lãm quốc tế Logistics Việt Nam lần thứ hai 2024 là nơi để các doanh nghiệp trong ngành logistics tăng cường hợp tác.
Đề ra một hướng đi, hướng tới một tương lai bền vững hơn.
Hiện có tới 73,2% doanh nghiệp logistics cho biết logistics xanh đã nằm trong chiến lược kinh doanh của họ.
Điều này cho thấy nhiều doanh nghiệp đã nhận thức được về vai trò phát triển xanh hóa, bền vững để có định hướng phát triển đối với hoạt động này.
Triển lãm quốc tế Logistics Việt Nam lần thứ hai dự kiến diễn ra từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 3 tháng 8 tại Trung tâm Triển lãm và Hội nghị Sài Gòn, số 799 Nguyễn Văn Linh, quận 7.